Hay chưa? Và vị khách mời sẽ đồng hành trong chương trình ngày hôm nay. Xin trân trọng được giới thiệu ông Trần Xuân Đích, Phó Cục trưởng Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp Khoa học Công nghệ.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Trước khi chúng ta đi vào nội dung chính thì xin mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Với thiết bị máy uốn thép hình trục đứng cỡ lớn tự thiết kế, chế tạo.
Công ty Hà Giang Phước Tường đã tiết kiệm được 1/3 thời gian và nhân công để uốn thép hình cỡ lớn tự động.
Thay vì phải cắt ghép thủ công như trước, trong khi lại tiết kiệm được hàng tỷ đồng do không phải nhập máy từ nước ngoài.
Với dự án này, cuối năm 2017, công ty Hà Giang Phước Tường đã được công nhận là doanh nghiệp đổi mới công nghệ.
Ứng dụng công nghệ tiêu biểu được hỗ trợ 650 triệu đồng kinh phí nghiên cứu công nghệ.

Từ cuối năm 2016, thành phố Đà Nẵng ban hành quy định chính sách hỗ trợ doanh nghiệp đổi mới công nghệ với nhiều chính sách hỗ trợ nhằm tạo động.
ứng dụng công nghệ tiêu biểu ứng dụng công nghệ tiêu biểu ứng dụng công nghệ tiêu biểu
Mới có 28 lượt doanh nghiệp được hỗ trợ nguồn kinh phí và 12 đơn vị khác được hỗ trợ đổi mới công nghệ.
Nhiều doanh nghiệp vẫn chưa mặn mà vì chi phí thời gian quá lớn, trong khi phần hỗ trợ này chưa đủ tạo động lực cho các doanh nghiệp.
Muốn đổi mới công nghệ là rất cần vốn, nhưng mà vốn anh em thì đã đổ hết vào với cái doanh nghiệp của mình rồi.
Bây giờ hỗ trợ của thành phố cũng chỉ mang tính hỗ trợ thôi, chứ cũng không phải là thay đổi hẳn cái công nghệ cho.
Cái sản phẩm hiện tại là sản phẩm mà được nhà nước hỗ trợ ngày xưa là mức độ là khen thưởng thôi.
Giờ mình muốn là được hỗ trợ về tiếp cận vốn hay là mặt bằng để sản xuất, để có thể đưa sản phẩm ra sản xuất hàng loạt.
Thực tế, doanh nghiệp chưa mặn mà với các chính sách hỗ trợ khoa học công nghệ không chỉ diễn ra tại thành phố Đà Nẵng mà còn phổ biến trên quy mô cả nước.
Mặc dù chính phủ đã ban hành nhiều chính sách khuyến khích doanh nghiệp phát triển khoa học công nghệ.
Tuy nhiên, dường như các doanh nghiệp vẫn chưa thực sự mặn mà với những chính sách này.
Vâng, thưa ông Trần Xuân Đích, trước hết thì ông có thể chia sẻ tình trạng là tại sao chúng ta có những doanh nghiệp đủ điều kiện nhưng lại không đăng ký để trở thành doanh nghiệp khoa học công nghệ?
Vâng. Theo tôi thì là có một vài những cái nguyên nhân.
Thì thứ nhất là cái tâm lý, một cái rào cản về mặt.
Cái mặt thủ tục hành chính.
Tức là một số các cái doanh nghiệp khi mà nghĩ rằng là cơ quan quản lý có một cái chứng nhận doanh nghiệp khoa học công nghệ thì phải làm rất nhiều thủ tục.
Và hai nữa, sau đó khi được công nhận thì các cơ quan quản lý nhà nước sẽ yêu cầu là báo cáo rồi thanh tra kiểm tra giám sát, làm cho các doanh nghiệp cảm thấy là mình thêm một cái cơ quan quản lý của mình.
Cái thứ hai, không thể phủ nhận rằng là mặc dù đã có cái tuyên truyền phổ biến trên rất.
rất nhiều những phương tiện thông tin đại chúng
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cũng có thể một số các chính sách vẫn chưa đến được một cách đầy đủ để hiểu đúng về cái cơ chế, về cái ưu đãi mà dành cho các doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Và cái thứ ba thì là một số doanh nghiệp đã được hưởng các cái ưu đãi này ở trên các cái phương diện khác.
Ví dụ như là để ưu đãi vào khi đầu tư vào khu công nghệ cao, ưu đãi vào những điều kiện địa bàn khó khăn hoặc là ưu đãi theo những ngành lĩnh vực khác.
Ví dụ như là công nghệ thông tin hoặc là.

Thì có thể coi rằng là một số những cái ưu đãi, một số những cái đó là những cái mà chúng tôi cảm nhận được, thu nhận được qua những cái thông tin mà thấy rằng chính sách ưu đãi về doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Vẫn chưa thực sự mặn mà hoặc là chưa đủ để các doanh nghiệp này đăng ký chứng nhận doanh nghiệp công nghệ.
Các doanh nghiệp thì rất kỳ vọng vào những ưu đãi dành cho các doanh nghiệp mà khoa học công nghệ.
Vậy thì cụ thể là chúng ta những ưu đãi ở đây là những ưu đãi như thế nào ạ?
Có thể nói rằng là chính phủ cũng mong muốn rằng là làm sao mà cái ưu đãi đủ hấp dẫn đối với doanh nghiệp công nghệ.
Và tạo ra một cái hệ thống, cái số lượng doanh nghiệp khoa học công nghệ đủ lớn để có thể làm thúc đẩy cái sự phát triển của khoa học công nghệ trong doanh nghiệp.
Đầu tiên có thể đến đó là cái thuế thu nhập doanh nghiệp.
Cái thuế thu nhập doanh nghiệp thì bình thường thuế thu nhập doanh nghiệp thì trong cái giai đoạn xây dựng ấy là phải khoảng 23.
Nhưng mà lúc đó thì trong nghị định 80.
Thì đã quy định là doanh nghiệp công nghệ chỉ là cái thuế suất 10% trong vòng 15 năm.
Có thể có đây là ưu đãi mà lớn nhất dành cho về thuế thu nhập doanh nghiệp.
Và nếu mà doanh nghiệp đáp ứng đủ cái tỷ lệ doanh thu thì còn được hưởng cái miễn.
Miễn chúng tôi gọi tắt là miễn 4 giảm 9, tức là 4 năm đầu được miễn 100% thuế thu nhập doanh nghiệp.
9 năm tiếp theo thì chỉ phải đóng có 50% cái thuế suất thu nhập doanh nghiệp.
Và 2 năm tiếp theo là được hưởng cái thuế suất là 10%.
Và như vậy là trong vòng 15 năm đầu là doanh nghiệp đã được ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp.
Một cái ưu đãi lớn thứ hai về thuế thu nhập doanh nghiệp đó là về ưu đãi về đất đai.
Đó là được miễn cái tiền mà thuê đất hoặc miễn tiền sử dụng đất.
Thì cái đấy cũng là một cái ưu đãi rất là lớn.
Miễn thuế trước bạ, rồi được ưu tiên vào trong các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Rồi được hưởng ưu đãi khi mà sử dụng các phòng thí nghiệm trọng điểm.
Rồi ưu đãi vay vốn tại các ngân hàng phát triển và một loạt các ưu đãi khác.
Gạch đầu dòng ra thì chúng ta thấy rõ ràng là rất nhiều ưu đãi và những ưu đãi cũng lớn như thế.
Nhưng tại sao những điều đấy lại vẫn chưa đủ để khiến các doanh nghiệp khoa học công nghệ của chúng ta mặn mà?
Như tôi nói ở phần đầu thì thứ nhất là có thể là doanh nghiệp chưa hiểu hết hay là chưa đáp ứng được điều kiện.
Trong cái nghị định 80 thì có yêu cầu là muốn được hưởng cái miễn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thì năm đầu tiên doanh nghiệp khoa học công nghệ phải đạt 30% doanh thu từ các sản phẩm khoa học công nghệ do mình làm chủ.
Năm thứ hai thì phải đạt 50%, năm thứ ba thì đạt 70.
Thì thực sự thì đấy là cũng là một cái rào cản khó đối với doanh nghiệp.
Vì trên thực tế thì chúng ta đều biết doanh nghiệp thì phải là hoạt động sản xuất kinh doanh trên nhiều lĩnh vực và phải đa dạng hóa các sản phẩm của mình.
Để doanh nghiệp mà có.
Các sản phẩm là sản phẩm mà do mình làm chủ, tự nghiên cứu, tự sản xuất kinh doanh thì cũng không hề dễ.
Nên chính vì vậy là cái số lượng mà doanh nghiệp mà được hưởng cái ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp này cũng không nhiều.
Cái thứ hai là cái ưu đãi mà khi mà thực thi thì cũng có một cái ưu đãi nữa.
Ưu đãi về đất đai cũng cần phải có sự tham gia của các cái sở tài nguyên môi trường của các địa phương, sở tài chính, cơ quan thuế thì mới được hưởng ưu đãi đó.
Thì đấy là cũng là cái là cũng có thể coi là.
Vào thực tiễn sản xuất, vào hoạt động sản xuất thì mới thấy rằng để được hưởng cái ưu đãi này cũng không hề dễ.
Thì cái đấy là cái mà chúng tôi thấy là còn gặp phải khó khăn.
Vậy thì với những cái thực tế như thế thì ông đánh giá như thế nào về tiềm năng phát triển của các doanh nghiệp khoa học công nghệ của chúng ta trong thời gian tới ạ?
Thì có thể nói rằng là tiềm năng thì tôi nghĩ là rất lớn.
Chúng ta trong những năm gần đây thì có thể nói rằng là chính phủ đã quan tâm thứ nhất là.
Quan tâm đến cộng đồng doanh nghiệp.
Chúng ta còn đề xuất và quan điểm thành là một quốc gia khởi nghiệp.
Nên như vậy là chính phủ quan tâm rất lớn đến doanh nghiệp, quan tâm đến các hoạt động khởi nghiệp.
Chính vì vậy là đây là tôi nghĩ là một cái sự động viên rất lớn đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Hai nữa là Việt Nam chúng ta trong những năm gần đây thì liên tục tăng trưởng trong các bảng xếp hạng về đổi mới sáng tạo.
Thì có thể nói rằng là khoa công nghệ.
Đổi mới sáng tạo.
đổi mới sáng tạo
Với cái sự quan tâm của chính phủ về cho hỗ trợ cho doanh nghiệp và hoạt động khởi nghiệp nói riêng.
Thì tôi nghĩ rằng đấy là một tiềm năng rất lớn để chúng ta có thể nhiều hơn nữa các cái doanh nghiệp mà đầu tư cho hoạt động khoa học công nghệ.
Đầu tư cho đổi mới khoa học công nghệ để thúc đẩy cái tăng trưởng về cả một số lượng và chất lượng doanh nghiệp công nghệ.
Vậy chúng ta có nên xác định những cái mục tiêu trong thời gian tới bằng một cái con số cụ thể nào đấy về số lượng các doanh nghiệp khoa học công nghệ không ạ?
Tôi nghĩ là cái việc mà xác định mục tiêu thì là cần thiết.
Cái này thì đã được ghi trong quyết định 418 của Thủ tướng Chính phủ.
Chúng ta phấn đấu đến năm 2020 thì có 5.000 cái doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Khi mà có một chỉ tiêu thì đấy cũng là sự mong muốn của chính phủ.
Mong muốn các cơ quan quản lý nhà nước, các người làm xây dựng chính sách để chúng ta có một cái đội ngũ và có một cái mục tiêu để chúng ta thực hiện.
Tuy nhiên trên hết thì chúng tôi mong muốn rằng là.
Ngoài cái việc mà.
Phát triển về mặt số lượng.
Thì là trên hết là phát triển về mặt chất lượng.
Thực sự các doanh nghiệp này nó phải là những doanh nghiệp mà có yếu tố đổi mới sáng tạo.
Có yếu tố đổi mới khoa học công nghệ, làm chủ được công nghệ trên nhiều lĩnh vực.
Và góp phần tạo ra những việc làm, tạo ra những giá trị gia tăng.
Tôi nghĩ là số lượng cũng quan trọng, nhưng mà chất lượng, sự bền vững và sự tăng trưởng của các cái doanh nghiệp đó là cái yếu tố mà quan trọng hơn rất nhiều.
Đối với sự phát triển của kinh tế nói chung.
Và phát triển của từng doanh nghiệp nói riêng.
Vậy thì chúng ta làm thế nào theo ông để có những cái chính sách hỗ trợ để có thể đạt được mục tiêu, đạt được cái con số 5.000 đấy?
Cũng như là hỗ trợ các doanh nghiệp có thể cải thiện và nâng cao cái chất lượng của mình.
Vâng, tôi nghĩ rằng để đạt được thì nó là sự chung tay của rất nhiều bộ ngành, sự hoạt động của sự ủng hộ của chính phủ.
Bộ Khoa học Công nghệ cũng rất đang nỗ lực.
Đầu tiên để mà.
Đạt được điều đó thì tôi vẫn nghĩ rằng là đối với cơ quan quản lý, đó là những người mà xây dựng cơ chế chính sách.
Mặc dù đã có những ưu đãi như vừa kể trên là Nghị định 80 96 sửa đổi, nhưng mà chúng tôi đang trình chính phủ.
Đang trình chính phủ là cái nghị định thay thế nghị định 80 và 96 đó.
Theo cái hướng tiếp cận nó đơn giản hơn về mặt thủ tục hành chính.
Và khi mà doanh nghiệp được hưởng thì nó thực tế hơn và nó.
Cái ưu đãi nó cũng sát hơn, dễ dàng hơn để cho cái tiếp cận.
Cái ưu đãi.
Thì cũng hy vọng là chỉ trong một thời gian ngắn nữa thì.
Thủ tướng Chính phủ sẽ thay mặt Chính phủ để ký ban hành.
Nghị định 80/96 vì chúng tôi đã làm xong tất cả các bước.
Để trình lên chính phủ.
Đấy là việc đầu tiên.
Cái thứ hai nữa không thể.
Cái nỗ lực của cái việc mà.
Xây dựng chính phủ kiến tạo.
Thì các cơ quan hành chính nói chung.
Làm sao các thủ tục nó đơn giản.
Các luật lệ, các cái chính sách phải đi vào cuộc sống gần gũi để các doanh nghiệp có thể tiếp cận một cách dễ dàng.
Cũng như được hưởng cái ưu đãi.
Bên cạnh đó chúng tôi cũng phải.
Tuyên truyền phổ biến để làm sao cho cộng đồng doanh nghiệp.
Và các cơ quan quản lý.
Của trung ương cũng như địa phương.
Sẽ cùng với.
Hỗ trợ các cơ quan.
Bộ ngành khác.
Địa phương khác thì là hỗ trợ để cho làm sao.
Cái doanh nghiệp đó nó.
Và được hưởng.
Các cái chính sách ưu đãi của nhà nước.
Còn về phía các doanh nghiệp khoa học công nghệ ạ?
Làm thế nào để khi mà cái tiềm năng phát triển trong cái bối cảnh hội nhập lớn như vậy?
Mà các doanh nghiệp có thể.
Tận dụng được thời cơ cũng như là sức mạnh của mình để phát triển?
Xã hội càng phát triển, công nghệ càng phát triển.
Thì doanh nghiệp luôn luôn đứng trước.
Là thời cơ và thách thức.
Thứ nhất là cái lượng thông tin thì nó càng ngày càng lớn.
Hai nữa, vòng đời của công nghệ, vòng đời của sản phẩm thì càng ngày càng ngắn.
Chúng ta đang bước vào.
Của cách mạng công nghiệp 4.
Nhưng đâu đó rất nhiều các doanh nghiệp còn.
Ở trên các vùng miền còn gặp phải những cái khó khăn hoặc là.
Cách tiếp cận.
Nên cái đầu tiên là chúng tôi mong muốn là cơ quan quản lý cùng với lại các cái.
Bộ ngành địa phương thì giúp.
Là thứ nhất là.
Có thông tin.
Càng đầy đủ, càng chính xác bao nhiêu thì càng tốt đối với doanh nghiệp.
Nhưng mà doanh nghiệp bên cạnh đó thì cũng phải rất chủ động.
Trong việc thứ nhất là.
Chúng ta có cái thông tin.
Thời đại bây giờ chúng ta thích.
Nắm được thông tin, xử lý được thông tin, tiếp cận thông tin thì chúng ta sẽ có.
Cách để chúng ta có thể định hình cái hoạt động của doanh nghiệp mình.
Cái thứ hai nữa thì.
Doanh nghiệp cũng.
Chủ động liên kết với lại các cái.
Nhà khoa học.
Các cái viện trường.
Ở nơi đây chính là nơi mà.
Cũng có thể là cung cấp một cái nguồn tri thức, cái nguồn thông tin tốt nhất về mặt khoa học công nghệ.
Để chúng ta liên kết.
Cùng các nhà khoa học, cùng viện trường.
Cái thứ ba nữa là các doanh nghiệp cũng có thể chủ động liên kết với nhau.
Vì thực tế thì chúng ta là hoạt động.
Không, trong cái bối cảnh này.
Thì các sản phẩm muốn đưa ra thị trường thì một là ngoài cái sự tiếp cận thị trường.
Theo cách đơn lẻ của từng doanh nghiệp.
Thì chúng ta phải có sự liên kết.
Tạo thành cái chuỗi giá trị.
Chuỗi sản phẩm.
Và đi cạnh đó thì có một cái sự hỗ trợ của nhà nước nữa, thì cùng với đó.
Thì có doanh nghiệp mới có thể như thế là.
Trên sân nhà cũng như là cạnh tranh hội nhập quốc tế.
Như vậy là quan trọng nhất đối với các doanh nghiệp khoa học công nghệ là phải.
Và chúng ta phải đổi mới sáng tạo không ngừng.
Thưa quý vị và các bạn, việc nâng cao khả năng tiếp nhận công nghệ, làm chủ công nghệ sẽ giúp các doanh nghiệp nâng cao năng suất cũng như chất lượng sản phẩm.
Và như vậy thì chúng ta sẽ rất cần có những giải pháp, những chương trình hỗ trợ.
Để giúp các doanh nghiệp có thể chủ động hơn trong việc nghiên cứu khoa học.
Cũng như là phát triển công nghệ mới để áp dụng vào sản xuất.
chương trình câu chuyện hội nhập đến đây cũng xin được nói lời chào tạm biệt
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.